Hiện đang là thời điểm thu hoạch mía của người dân huyện biên giới Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, do thời tiết nắng nóng khô hành kéo dài, việc bất cẩn của người dân khi phát nương làm rẫy.
Đốt thực bì đã làm cháy hàng chục hecta mía, gây thiệt hại lớn cho người nông dân.
Hiện trường vụ cháy hơn 10 hecta mía đang vào vụ thu hoạch tại tiểu khu 236 thuộc hai xã Ea Bung.
Và Ia Tơ Mốt, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Ngọn lửa xuất phát từ một khu rừng bên cạnh dãy mía, chỉ sau vài tiếng đã bùng phát dữ dội.
Người dân hô hoán cùng nhau đến dập lửa, nhưng do thời tiết khô hanh kèm gió to nên đành bất lực.
Nhìn tài sản công sức của mình trong một năm bị lửa thiêu rụi. Gia đình tôi có tổng diện tích là 28,5 hecta, mà diện tích bị vừa rồi bị cháy là 12,5 hecta. Mọi chi tiêu của gia đình tôi thì
Trông vào cái rẫy mía mà năm nay bị cháy như thế này thì chắc là không có tiền chi tiêu mà trong dịp Tết này. Nguyên nhân xảy ra vụ cháy bước đầu được công an huyện Ea Súp xác định là do việc người dân đốt thực bì.
Tại các cánh rừng gần khu vực dãy mía, khiến ngọn lửa cháy lan sang cánh đồng mía.
Để giảm bớt thiệt hại, người dân các xã có diện tích mía bị cháy đang tập trung nhân công thu hoạch diện tích mía.
Còn sót lại bán cho nhà máy mía đường, đồng thời vệ sinh đồng ruộng để chuẩn bị cho vụ mía mới. Do cái đám cháy là như mía của tôi thì nó cháy ở bên.

Theo Ủy ban Nhân dân huyện Ea Súp, thời điểm này đang là mùa khô, toàn huyện có trên 4.000 hecta mía nguyên liệu.
Đang đến kỳ thu hoạch, nắng nóng nên rất dễ bắt lửa xảy ra cháy.
Huyện Ea Súp khuyến cáo người dân cần đề cao cảnh giác trong việc đốt thực bì, tạo đường băng cản lửa.
Tăng cường bảo vệ ruộng mía để giảm thiệt hại do cháy gây ra.